Trong 24 giờ tới, các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng chủ yếu của khối không khí lạnh và khô.
Có cường độ ổn định nên trời hầu như là không mưa, rét và khô hanh.
với nhiệt độ ngày đêm phổ biến là từ 9 đến 23 độ.
Các tỉnh ở phía Bắc miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trời rét và hanh khô với nhiệt độ ngày đêm trong khoảng là từ 11 đến 23 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi thì có lúc có mưa về đêm và sáng.
với nhiệt độ giao động là từ 15 cho đến 26 độ.
Với các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận thì ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối thì có mưa vài nơi và nhiệt độ là từ 21 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên hầu hết các nơi trời đều không mưa.
Ban ngày thì có nắng, tại vùng cao Tây Nguyên về đêm và sáng thì trời rét.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất giao động là từ 25 đến 28 độ.
Còn khu vực Nam Bộ thì về đêm và sáng sớm trời se lạnh.
Ban ngày nhiệt độ tăng nhanh lên mức là từ 29 đến 32 độ.
Thưa quý vị.
Theo dự báo, đỉnh chiều tại một số trạm vùng hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai.
Có khả năng xuất hiện vào ngày 23 đến ngày 25 tháng 12 và ở mức như sau.
Tại trạm Phú An và Nhà Bè ở mức là 1,65 đến 1,70 m.
Cao hơn báo động 3 từ 0,05 đến 0,10 m.
Thời điểm xuất hiện đỉnh chiều là từ 4 đến 6 giờ và từ 17 giờ đến 19 giờ.
Tại trạm Biên Hòa ở Đồng Nai ở mức là 1,85 đến 1,90 m.
cao hơn báo động 1 từ 0,05 đến 0,10 m.
Tại trạm Thủ Dầu Một ở mức là 1,70 đến 1,75 m.
Cao hơn báo động 3 ở mức là 0,10 đến 0,15 m.
Ở trên biển thì khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa thì có mưa vài nơi.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động.
Vùng biển ở phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa, có mưa rông.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 đến 6 mét, biển động mạnh.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là từ 23 đến 28 độ và từ 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm thì có sương mù.
Nhẹ rải rác, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.